Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia dự báo, từ sáng ngày 21 tháng 10, một bộ phận không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến vùng núi phía Bắc, sau đó ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Hiện nay, rãnh áp thấp có trục khoảng 24 26 độ vĩ Bắc, bộ phận không khí lạnh ở phía Bắc đang di chuyển xuống phía Nam.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén bởi bộ phận không khí lạnh phân tích trên nên từ đêm ngày 20 tháng 10, ở vùng núi Bắc Bộ có mưa rào và dông.
Từ ngày 21 tháng 10, ở Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa, mưa rào, cục bộ có nơi mưa to và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Từ đêm 21 tháng 10, ở Bắc Bộ và Thanh Hóa trời chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 16 đến 19 độ, vùng núi có nơi dưới 15 độ.
Từ ngày 21 tháng 10, gió chuyển hướng đông bắc trong đất liền cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Ở vịnh Bắc Bộ, gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa, có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, riêng phía Bắc có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Khu vực Hà Nội từ đêm 20 đến ngày 21 tháng 10 có lúc mưa rào và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, xét và gió giật mạnh.
Từ đêm ngày 21 tháng 10, trời trở rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến trong khoảng từ 17 đến 19 độ.
Ngoại thành Hà Nội, người dân di chuyển bằng thuyền.
Mưa kéo dài nhiều ngày khiến nước sông Bùi dâng cao gây tràn bờ, nhấn chìm nhiều thôn xóm của xã Tốt Động, Chương Mỹ, Hà Nội trong biển nước.
Nước sông Bùi dâng cao nhấn chìm nhiều thôn xóm ngoại thành Hà Nội.
Đã 4 ngày nay tại thôn Đồng Dâu, nước dâng nhấn chìm gần như toàn bộ đường xá, phương tiện đi lại của người dân tại đây chủ yếu bằng thuyền bè.
Nhiều khó khăn phát sinh từ việc ngập nước khiến cho đời sống sinh hoạt của người dân bị đảo lộn.
Người dân cho biết, việc đi mua mì tôm thôi cũng mất nhiều thời gian, cộng với phải lội nước dưới trời rét rất vất vả.
Một số ngôi nhà ngập sâu trong nước, không thể sinh hoạt, người dân phải đi ở nhờ.
Tại thôn Đồng Dâu, nếu mưa lớn vài ngày nữa là xảy ra ngập úng.
Người dân Đồng Dâu cho biết, so với ngày 17 tháng 10, nước đã rút xuống khoảng 10 cm nhưng hậu quả để lại không hề nhỏ.
Thậm chí có gia đình còn phải xả chuồng cứu lợn.
Một ngôi nhà sát sông Bùi ngập đến mái.
Có nhà khác thì phải kê hết đồ đạc lên cao vì mưa đã ngập lên đến sân nhà.
Người dân liên tục phải tát nước dọn rác khi nước dâng ngập vào nhà.
Vườn cây ăn quả nhiều gia đình thiệt hại nặng nề.
Đa số người dân vẫn cố trụ lại, song cuộc sống sinh hoạt rất khó khăn do thiếu điện và nước sạch.
Ước tính có khoảng 100 hộ dân đã bị cô lập trong nước.
Mực nước ngập trung bình từ 1 m đến 1,5 m, cá biệt có vị trí lên đến hơn 2 mét.
Được biết, mực nước trên sông Bùi tại trạm Thủy văn Yên Duyệt, huyện Chương Mỹ đạt 6,57 m, vượt báo động lũ cấp 2 là 0,07 m.
Sông Bùi có chiều dài 91 km, bắt nguồn từ huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình, đổ vào sông Đáy của Hà Nội.
Ngã ba sông là ranh giới của ba huyện Chương Mỹ, Mỹ Đức và Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Nếu trong vài ngày tới mưa ngớt thì cũng phải nhiều ngày sau nước mới rút hẳn và cũng phải vài ngày nữa cuộc sống của người dân mới dần đi vào ổn định.